Cũng tại tỉnh Đồng Tháp, Công an thành phố Cao Lãnh đang tạm giữ hình sự 4 đối tượng.
Để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích dẫn đến chết người.
Theo điều tra được biết trước đó, vào khoảng 21 h 40 phút ngày 23 tháng 4.
Bị hại Lý Tuấn Sang, sinh năm 1997, ngụ xã Tân Thuận Đông, thành phố Cao Lãnh.
Cùng bạn đến hát tại một quán karaoke trên địa bàn phường 1 thành phố Cao Lãnh.
Trong lúc hát thì xảy ra mâu thuẫn nên Sang đã đánh một nhân viên của quán.
Nữ nhân viên đó điện thoại cho bạn trai là Nam, nói là bị khách đánh.
Lúc này Nam đang ở cùng với Lương Phúc Trọng, sinh năm 2003.
Trần Quốc Đặng sinh năm 1997, Huỳnh Tấn Dương sinh năm 1995.
Huỳnh Thanh Nhàn sinh năm 1995 và Trương Bá Bằng sinh năm 1996.
Nên cả nhóm kéo lại quán tìm Sang.
Khi gặp Sang tại quán, cả nhóm đã dùng nón bảo hiểm và tay đánh Sang.
Sự việc được mọi người can ngăn và báo công an, đồng thời đưa nạn nhân Sang đi cấp cứu.
Nhưng do chấn thương nặng nên Sang đã tử vong sau đó.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.